Sáng nay 13 tháng 1, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã có buổi làm việc tại Tân Cảng Cát Lái, Tổng Công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Để nắm tình hình kết quả sản xuất kinh doanh năm 2019, kế hoạch năm hai nghìn hai mươi.
Cùng với đó là triển khai thực hiện nghị quyết về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Kết luận số 57 của Bộ Chính trị về việc kết hợp quốc phòng an ninh với kinh tế.
Kinh tế với quốc phòng an ninh.
Báo cáo với đoàn công tác, lãnh đạo Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn cho biết.
Trong quá trình triển khai thực hiện các nghị quyết kết luận của Trung ương.
Tổng công ty luôn quán triệt, triển khai thực hiện đúng chủ trương về kết hợp quốc phòng.
An ninh với kinh tế, kinh tế với quốc phòng an ninh.
Lực lượng phương tiện và các cơ sở cảng, kho bãi, thiết bị của Tân Cảng đều mang tính lưỡng dụng.
Sẵn sàng chuyển đổi các phương án thực hiện nhiệm vụ quân sự khi có yêu cầu.
Trong hoạt động kinh doanh, tổng công ty là nhà khai thác cảng container chuyên nghiệp, hiện đại.
Và lớn nhất Việt Nam với gần 50% thị phần cả nước.
Top 30 cụm cảng container có sản lượng thông quan lớn nhất thế giới.
Thay mặt đoàn công tác, đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Biểu dương, đánh giá cao kết quả của Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đạt được trong những năm qua.
Trong thời gian tới, tổng công ty cần tập trung vào phát triển bền vững kinh tế biển.
Đưa ứng dụng công nghệ tiên tiến vào điều hành, quản lý sản xuất, đáp ứng cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đồng thời phải đẩy mạnh bảo vệ an ninh quốc gia.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã tặng quà.
Chúc tập thể cán bộ, công nhân viên, người lao động của Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Đón xuân Canh Tý an khang, thịnh vượng, thi đua sản xuất, kinh doanh an toàn, hiệu quả.